Năm dân thường đã bị thương trong một vụ nổ lớn xảy ra ở Taganrog, thành phố cảng ở phía tây nam của Nga trên biển Azov.
Lãnh đạo địa phương cho rằng đây có thể là một vụ tấn công tên lửa.
Vụ nổ đã tạo ra cột bụi lớn lên không trung.
Một số tòa nhà bị hư hại, cửa sổ vỡ và có khả năng có người bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Theo một quan chức địa phương, đánh giá sơ bộ cho thấy nổ là do tấn công tên lửa.
Hiện các đội cấp cứu đang làm việc tại hiện trường và không có trường hợp tử vong nào được báo cáo.
Ít nhất 15 người bị thương nhẹ do các mảnh vỡ từ vụ nổ và họ đang được điều trị.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tham dự cuộc duyệt binh ban đêm tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày ký hiệp định đình chiến trong chiến tranh Triều Tiên.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã cùng các phái đoàn cấp cao từ Trung Quốc và Nga tham dự cuộc duyệt binh.
Được tổ chức tại quảng trường Kim Nhật Thành vào tối ngày 27 tháng 7.
Cuộc duyệt binh có sự góp mặt của tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Hoa Sơn 17.
Và ICBM Hwasong 18 nhiên liệu rắn, cùng với một số máy bay không người lái kiểu mới cũng được trình diễn.
Trước lễ kỷ niệm, phái đoàn Nga do Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã đến Bình Nhưỡng.
Phái đoàn Trung Quốc do Ủy viên Bộ Chính trị Lý Hồng Trung dẫn đầu cũng tham dự lễ kỷ niệm.
Đây là những quan chức cấp cao đầu tiên đến Triều Tiên kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Hội nghị thượng đỉnh Nga châu Phi lần thứ hai diễn ra tại thành phố Saint Petersburg đã chính thức khép lại.
Với việc Tổng thống Nga Vladimir Putin và lãnh đạo các nước châu Phi thông qua tuyên bố cuối cùng của hội nghị.
Cũng như kế hoạch hành động chung của hai bên đến năm hai nghìn ba mươi.
Tuyên bố xác định hai bên sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh 3 năm một lần.
Và tổ chức thường niên Hội nghị Nghị viện Quốc tế.
Tuyên bố cũng hoan nghênh quyết tâm của Nga trong việc tiếp tục giúp đỡ các nước châu Phi đảm bảo lương thực.
Phân bón và các nguồn năng lượng, cũng như thúc đẩy các dự án phát triển quốc tế.
Trong khuôn khổ hợp tác, các bên thống nhất 74 điểm nghĩa vụ.
Trong đó có cơ chế đối tác đối thoại về chính trị, kinh tế và khoa học.
Ngoài ra, hai bên cũng thống nhất chuyển sang sử dụng đồng tiền quốc gia trong các giao dịch thương mại.
Điện Kremlin cũng ra thông báo về các kết quả của hội nghị.
Trong đó có việc hai bên nhất trí ngăn chặn chạy đua vũ trang trên vũ trụ.
Hợp tác đảm bảo an ninh thông tin quốc tế và tăng cường hợp tác chống khủng bố.
Kết thúc hội nghị, Chủ tịch Liên minh châu Phi Azali Assoumani cho hay.
Tổng thống Putin đã thể hiện rõ ông sẵn sàng đối thoại về vấn đề Ukraine.
Tổ chức này cũng sẵn sàng làm trung gian hòa giải trong cuộc xung đột Nga-Ukraine và sẽ tìm cách thuyết phục Kiev.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây đã thúc giục tòa án tối cao của nước này ngăn chặn phán quyết.
Đã vô hiệu hóa các quy định về súng ma, loại súng được bán trên toàn quốc dưới dạng các bộ phận tự chế.
Tự lắp ráp và khó truy tìm nguồn gốc.
Năm ngoái, Cơ quan Quản lý rượu, thuốc lá, súng và chất nổ Mỹ ATF đã ban hành quy định về kiểm soát súng ma.
Tuy nhiên, cuối tháng 6 vừa qua, một thẩm phán liên bang ở Texas đã ra phán quyết rằng quy định này vượt quá thẩm quyền của ATF.